Với mục tiêu giải quyết việc làm mới cho 156.000 lao động, giảm tỷ lệ thất nghiệp thành thị dưới 4%, tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt trên 70%.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 8 với các nhóm giải pháp để giải quyết việc làm cho người lao động trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2020.
Một số giải pháp trọng tâm được đưa ra như thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tạo việc làm bằng cách tiếp tục thực hiện tái cơ cấu và phát triển ngành công nghiệp theo chiều sâu.
Thúc đẩy phát triển nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ gắn với thị trường tiêu thụ hiệu quả, bền vững, đẩy mạnh đào tạo, bồi dưỡng chuẩn hóa đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý các cơ sở dạy nghề, phát triển chương trình giáo dục, tiếp cận dần với trình độ tiên tiến khu vực và quốc tế.
Đào tạo nghề gắn với doanh nghiệp, triển khai hiệu quả dạy nghề cho nông thôn, sắp xếp các cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập thuộc thành phố theo hướng giảm đầu mối, nâng cao chất lượng đào tạo, hiệu quả hoạt động, tăng cường xuất khẩu lao động.